Từ ngày mai ngày 1 tháng 3, Bộ Công an sẽ triển khai cấp hộ chiếu phổ thông có gắn chip điện tử.
Công dân Việt Nam đã được cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử sẽ được tiếp tục sử dụng.
Cho đến khi hết thời hạn của hộ chiếu, không bắt buộc phải đổi sang hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2023, Bộ Công an sẽ triển khai cấp hộ chiếu phổ thông có gắn chip điện tử.
Cho công dân Việt Nam theo luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Hộ chiếu gắn chip điện tử là điều kiện tiên quyết và là cơ sở để tự động hóa công tác kiểm soát cửa khẩu.
Tạo thuận lợi cho việc đi lại, xuất nhập cảnh giữa các nước.
Người được cấp hộ chiếu gắn chip điện tử sẽ được phía nước ngoài ưu tiên khi xét duyệt cấp thị thực nhập cảnh.
Hộ chiếu gắn chip điện tử có tính bảo mật, thông tin cao vì được lưu trữ trong con chip, rất khó sao chép thông tin.